Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay.
Thành phố ghi nhận 40 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 29 ca tại khu vực cách ly, 10 ca tại khu vực phong tỏa.
Một ca tại cộng đồng là bệnh nhân nữ ở Tả Thanh Oai, Thanh Trì.
Liên quan đến 4 ca dương tính SARS-CoV-2 tại Times City.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng đã có văn bản.
Đề nghị toàn bộ cư dân hiện đang sinh sống, làm việc tại tất cả các căn hộ ở tòa nhà T1.
Khu đô thị Times City, tạm thời không ra khỏi nhà để phối hợp với cơ quan y tế.
Chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian kể từ 22 h 30 phút ngày 4 tháng 9 cho tới khi có thông báo mới. Vào ngày hôm qua mùng 4 tháng 9,
Hà Nội đã lập 30 chốt cứng tại 30 cây cầu trên những địa bàn trọng điểm trên.
Nhằm hạn chế người dân di chuyển qua lại, đảm bảo tốt nhất, tránh việc lây lan dịch bệnh. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại hai điểm của đầu cầu Noi thuộc phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chốt cứng được rào chắn bằng thép, cao khoảng 2 mét kiên cố.
và được giao chắn bằng thép cao khoảng hai m kiên cố
Nhằm ngăn cách, không cho người từ các vùng dịch khác qua lại.
Nhiều người dân tại đây thấy khá bất ngờ.
Tuy nhiên, vì công tác phòng dịch thì việc siết chặt như thế này là cần thiết.
tại hai điểm của đầu cầu này quận bắc thử liêm hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội h
Khi đến đầu cầu đã phải quay đầu xe.
Để người dân nắm bắt được thông tin, chính quyền các địa phương đã xây dựng phương án tuyên truyền như thế này.
Nhưng dù như thế nào đi chăng nữa, ý thức người dân vẫn là yếu tố quan trọng trong việc phòng dịch.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn phường cũng đã triển khai rất nhiều chốt, cả chốt cứng và chốt các vùng xanh.
Tuy nhiên là thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng như là Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Ủy ban nhân dân phường phối hợp với cả Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã thực hiện chốt cứng tại điểm cầu Cống Liên Mạc 2.
Tuy nhiên là để thực hiện công tác phòng chống dịch tốt nhất thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến tất cả các hộ dân trên địa bàn.
Để mọi người cũng nắm được cái tinh thần là chỉ đi trên một tuyến đường.
Khi tham gia giao thông được thuận tiện cũng như là cái công tác đảm bảo phòng chống dịch được hiệu quả.
Hiện các cầu được lập chốt cứng này gồm Liên Mạc 2.
Cầu Phố Viên, cầu Noi, cầu khu công nghiệp Bộ Công an, Lại Yên, Hoài Đức, Hà Nội.
Cầu Đông La, cầu Bích Hòa, trạm bơm Khe Tang, cầu Mỹ Hưng, cầu Đen, cầu Dương Hiền, cầu Hoàng Xá 2, cầu Khánh Vân, cầu làng Phúc Am, cầu Duyên Thái.
Hai vị trí trên đường gom cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, cầu Đại học Vân Canh, cầu cạnh cầu sông Đáy, cầu Lại Dụ, cầu Mai Linh cũ, cầu Đồng Hoàng, cầu xóm sông Cầu.
Cầu Hoàng Xá, Đỗ Hà, cầu Văn Xá, cầu cạnh Coca-Cola trên phường Duyên Thái, huyện Thường Tín.
Lối lên cao tốc từ đường kênh Hồng Vân, cầu kẹ qua kênh Hồng Vân, đê Hồng Vân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường giãn cách xã hội với những biện pháp mạnh hơn nữa để kiểm soát chặt chẽ nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Khoanh vùng xử lý triệt để các ổ dịch, không để dịch bệnh lây lan giữa các khu vực, làm sạch dần tiến đến xanh hóa toàn bộ các khu vực.
Hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cho biết là vừa phát hiện chùm 21 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại các khu nhà trọ thuộc ấp 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, được phát hiện sau khi một sản phụ xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó ngày ba tháng 9, một sản phụ có chồng là công nhân công ty gỗ Nhật Tiến có dấu hiệu chuyển dạ.
Gia đình đã đưa sản phụ này đến bệnh viện đa khoa tỉnh để.
Ngay khi tiếp nhận, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước đã tổ chức test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó chạy mẫu PCR cũng cho kết quả dương tính vào tối ngày ba tháng 9.
Từ ca bệnh này, huyện Chơn Thành đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Đến chiều ngày 4 tháng 9 đã ghi nhận 21 ca dương tính, trong đó có một ca là em bé sơ sinh mới 10 ngày tuổi.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín huyện xác định nguồn lây ban đầu có thể là từ các tài xế chở hàng.
Thu mua thành phẩm của công ty Nhật Tiến.
Công ty này có nhiều bạn hàng đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh.
Công ty đã trình phương án ba tại chỗ lên Ủy ban nhân dân huyện.
Tuy nhiên, địa phương chưa kịp phê duyệt thì đến nay đã phát hiện chùm ca 21 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Giấu ma túy vào mặt hàng thiết yếu để đưa qua khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, hành vi trên của đối tượng Trần Trung Hải, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
và trịnh hoàng sơn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị lực lượng công an trực tại chốt kiểm soát phát hiện và bắt quả tang.
Ngày bốn tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Trung Hải.
Đến khu vực chốt kiểm soát giao một thùng mì tôm cho đối tượng Trịnh Hoàng Sơn.
Thấy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
thì phát hiện trong thùng mì tôm là một thùng mì tôm
Của đối tượng có cất giấu 10 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Vì nghi là ma túy nên lực lượng chốt kiểm soát bắt giữ hai đối tượng.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng công an thành phố Sóc Trăng.
Lập biên bản tạm giữ 10 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng trên.
Ba điện thoại di động và số tiền gần 20 triệu đồng.
cùng một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu đối tượng Hải khai nhận chất trong các gói ni lông trên là ma túy.
Do đối tượng cất giấu vào thùng mì tôm và đem giao cho Sơn thì bị bắt giữ.
Mới đây, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ 5 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn xã Đồng Cẩm, lực lượng công an đã phát hiện ba đối tượng.
Là Phạm Văn Tuyền, Trần Văn Quyền, Nguyễn Văn Linh.
Đều trú tại huyện Kim Thành, có hành vi cất giấu chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy. Các đối tượng khai nhận đó đều là ma túy mua về để sử dụng.
đến đêm ngày ba tháng chín hải khe nhận chất màu trắng
Tại địa phận thôn Bắc, xã Cổ Dũng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Hoàng Văn Trung, chú tại huyện Kim Thành và Lê Thị Ngọc Nhi, chú tại huyện Phụng Hiệp.
Tỉnh Hậu Giang đang có hành vi cất giấu một túi ni lông.
Bên trong có chứa chất nghi là ma túy tổng hợp.
Làm việc tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đó là ma túy dạng ketamin.
Và dạng kẹo mua về để sử dụng. Hiện công an huyện Kim Thành.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Có giá trị rất lớn đối với con người và tự nhiên.
Mặc dù đất đai được giao quyền cho người dân quản lý sử dụng.
Thế nhưng để khai thác nguồn tài nguyên này thì cần phải được sự cấp phép.
Của các cơ quan có thẩm quyền. Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Tình trạng người dân ngang nhiên khai thác, vận chuyển, mua bán đất trái phép.
Vẫn diễn ra trên địa bàn. Phản ánh của nhóm phóng viên tại Bạc Liêu.
Những chiếc máy xúc, xe tải ngang nhiên khai thác không phép.
Những chiếc xe tải này được tập kết sẵn tại đây.
Chỉ cần vắng bóng lực lượng chức năng, các đối tượng tổ chức hoạt động khai thác.
Hậu quả là một bãi đất bị đào khoét ngổn ngang thành các hố sâu.
Thực trạng này kéo theo nhiều hệ lụy, tác động không chỉ tới môi trường.
Mà còn tác động rất lớn đến các hoạt động kinh tế, xã hội của địa phương.
Tình hình khai thác khoáng sản trên địa bàn rất là.
Các đối tượng ngang nhiên đào đất ruộng lúa, đất nuôi trồng thủy sản.
Đi kinh doanh phục vụ cho san lấp các công trình ở địa phương.
Tình hình này đã được Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh có ý kiến chỉ đạo quyết liệt.
Để làm dừng, làm giảm cái tình hình khai thác khoáng sản trái phép.
Mới đây nhất vào khoảng 15 h ngày 25 tháng 6.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang hai đối tượng.
Phan Minh Trường sinh năm một nghìn chín trăm.
1987 và Sơn Nga sinh năm 1991.
Cùng ngụ tại thành phố Bạc Liêu, đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép.
Tại bãi đất trống trên địa bàn ấp An Trạch Đông, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Thời điểm bắt quả tang, các đối tượng đang điều khiển xe cuốc.
Để cuốc đất đưa lên xe ô tô tải rồi vận chuyển đi nơi khác.
Điều đáng nói là hầu hết các đối tượng bị bắt quả tang đều là những người làm thuê.
Mục đích của các đối tượng là khai thác đất mặt ruộng, đất nuôi trồng thủy sản.
Lấp mặt bằng. Chỉ vì lợi nhuận nhất thời mà các đối tượng bất chấp.
Mọi hệ lụy của việc tài nguyên quốc gia bị xâm phạm.
Là tài xế lái xe cuốc cho ông Lâm Thành Tài.
Vào khoảng 2 giờ tôi đang cuốc đất đổ lên xe.
Để vận chuyển đi nơi khác san lấp mặt bằng.
Thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh bắt quả tang.
Tôi là người làm thuê, không biết hành vi trên là phạm tội.
Đó chỉ là một trong những vụ việc điển hình.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Ra soát, khảo sát các địa bàn, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi khai thác, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tiêu thụ trái phép khoáng sản.
Tính từ đầu tháng 4 năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp.
Với các ngành chức năng đấu tranh xử lý 10 vụ khai thác đất trái phép trên địa bàn tỉnh.
Đối với hành vi khai thác khoáng sản trái phép, đối với thực hiện theo cái nghị định 36 của Chính phủ.
Về xử lý vi phạm hành chính trong khai thác tài nguyên khoáng sản.
Tại điều 47 Nghị định có quy định là phạt tiền đối với các đối tượng khai thác trên 50 mét khối khoáng sản trở lên.
là từ hai mươi bốn mươi triệu đối với cá nhân đối với tập thể thì được nhân lên hai lần
Triệu đối với cá nhân, đối với tập thể thì được nhân lên hai lần.
Tịch thu toàn bộ phương tiện, thiết bị phục vụ cho công tác khai thác khoáng sản.
Để siết chặt công tác quản lý khai thác tài nguyên khoáng sản, đảm bảo khai thác theo đúng quy hoạch.
Hiệu quả, tiết kiệm tài nguyên, rất cần sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành.
Đặc biệt là mọi người dân cần nhận thức rõ hơn về hậu quả, hệ lụy của hành vi khai thác tài nguyên trái phép.
Mọi hành vi khai thác tài nguyên trái phép sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Huỳnh Thanh Hải, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Hưng Hòa, xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 3,5 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trí Hậu, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cao 2,5 cm phía sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thành Nhân, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại ấp An Lạc, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo thẳng dài 2 cm ở đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.